Lớp 11 trường cấp 2 3 Bù Đăng tổ chức đi chơi tại bãi cạn sông Đồng Nai. Năm học sinh đã tách ra nhóm riêng, rủ nhau lội ngược dòng lên hướng có nước, hướng về khu vực xã Đăng Hà để tắm. Trong lúc đang tắm, cả năm em bị chìm vào vùng nước xoáy. Mặc dù rất cố gắng, người dân chỉ cứu được một em học sinh, bốn em còn lại gồm Nguyễn Minh Hiếu 17 tuổi, Võ Đức Trường 18 tuổi, Lê Hồng Minh 17 tuổi và Lê Nguyên Tài 17 tuổi đã bị nước xoáy cuốn chìm xuống nước sâu mất tích. Đến 15 giờ cùng ngày, sau hơn 2 tiếng đồng hồ tích cực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã trục vớt được thi thể của 4 em học sinh xấu số lên bờ. Tàng trữ trái phép chất ma túy, Kha Hoàng Lâm, 45 tuổi, trú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, đã bị công an thành phố Rạch Giá tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ. Trước đó, Lâm bị bắt quả tang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Cái nhà điếu thuốc đường giả hả? Tang vật thu được tại phòng ngủ của Lâm gồm 34 bịch ni lông, bên trong có chứa ma túy đá và 44 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy. Ngoài là đây ra là mua 4 lần cắt. Rồi ngoài mua chiều rồi cộng mua ngoài nữa. Bước đầu, Lâm khai nhận bản thân nghiện ma túy, từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mới chấp hành án phạt tù. Mua ở đâu? Mua bằng cách thế nào? Là gì? Cộng bao nhiêu? Lâm khai mua ma túy của một người đàn ông ở thành phố Hồ Chí Minh với giá là 48 triệu đồng về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện khác để kiếm lời. Ít nhất là bao nhiêu và nhiều nhất là bao nhiêu? Ít nhất là 2 triệu, nhiều nhất là.
Công an xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện và bắt giữ thành công đối tượng truy nã nguy hiểm đang lẩn trốn ở khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
trần văn nghĩa sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy

Trú tại xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đang bị truy nã về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Được biết đối tượng Nghĩa đang bị điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Trong quá trình cho tại ngoại để điều tra thì đối tượng bỏ trốn nên công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương ra quyết định truy nã.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi game bắn cá tại một căn nhà cho thuê thuộc khu phố 1, phường 1, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã bị triệt phá.
Tại chỗ, lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ 6 máy game bắn cá, tạm giữ trên 520 triệu đồng, 12 xe mô tô. Qua làm việc ban đầu, xác định tụ điểm đánh bạc do đối tượng Huỳnh Thị Sang, chú xã Tân Hội, thị xã Cai Lậy tổ chức.
Tại khu xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng vừa phát hiện một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc trị giá gần 400 triệu đồng.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát.
50H 05348 do tài xế Nguyễn Thanh Hùng, sinh năm 1967, chú huyện Tịnh Biên điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không nhãn mác và không rõ nguồn gốc, gồm 970 kg vải cây, 2.000 bộ quần áo mưa, 14.